Nặng cho nạn nhân trong quán cà phê, đối tượng vừa được công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vận động ra đầu thú sau 3 ngày lẩn trốn đến tỉnh Khánh Hòa. Nạn nhân trong vụ án này là anh Nguyễn Viết Đăng Quang, 18 tuổi, trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 4 tháng 7, khi anh Quang cùng hai người bạn gái đang ngồi uống nước tại quán cà phê Deni.
Ở ngã tư đường Iút Phan Bội Châu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì bị một đối tượng đến gây chuyện xô xát rồi cầm dao đâm hai nhát vào bụng và sườn trái khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ.
Uống được lúc 9 giờ là Hào tới.
Gọi Quang ra nói chuyện.
Nói chuyện xong là hai người xô xát, xong Hào rút dao ra.
Dạ, xong rồi em với anh ra can á thì lúc đó là rút dao ra.
Sẽ vô mặt kêu là "Mày lại đây là tao đâm mày luôn."
Thì sau khi xác định là cái vụ việc đây hết sức nghiêm trọng, công an thành phố đã triển khai đồng bộ các cái lực lượng để xuống vừa là vận động và nắm bắt tình hình.
Tuy nhiên trong đêm đó thì cái.
Đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên là công an thành phố đã triển khai lực lượng vừa vận động gia đình, vừa triển khai các lực lượng để nắm bắt nơi ẩn náu của đối tượng.
Thì gia đình cũng đã có sự phối hợp, đã điện thoại rồi vận động đối tượng Hào lên đầu thú.
Đối tượng gây án là Thiên Hào, 21 tuổi, trú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngay trong đêm đã bỏ trốn đến tỉnh Khánh Hòa.
Sau 3 ngày được công an thành phố Buôn Ma Thuột và người nhà tích cực vận động giải thích.
Đến tối ngày 8 tháng 7, Hào đã về và đến công an thành phố Buôn Ma Thuột đầu thú.
Giao nộp con dao hung khí, đồng thời khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vào khoảng nửa năm 2019, em với Quang có xích mích nhau trên Facebook.
Xong rồi Quang có kéo người xuống dưới chỗ em sống rồi đánh một người bạn của em bị thương.
Tới bây giờ em gặp lại bạn quen thì em nhớ lại thù trước nên là em muốn đang uống cà phê đó.
Thì em mới chạy qua chỗ bạn Quang ngồi, em gặp bạn Quang thì em mới hỏi Quang là mày nhớ tao không?
Quang kêu là nhớ rồi sao rồi. Lúc đó em xuống xe, hai bên xô xát với nhau rồi em có đâm Quang nữa.
Ngay trong đêm, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã dẫn giải đối tượng Hào đến hiện trường để thực nghiệm điều tra.
Miêu tả lại diễn biến của quá trình gây án.
Hiện nạn nhân là anh Quang đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Với hai vết đâm vào bụng và mạn sườn gây thủng phổi.
Công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa vừa phối hợp với Bưu điện huyện kiểm tra phát hiện.
Thu giữ số lượng lớn vũ khí công cụ hỗ trợ được đóng gói gửi qua đường bưu điện vào các tỉnh phía Nam để tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, công an huyện Thạch Thành và bưu điện huyện đã phát hiện thu giữ 57 đao kiếm các loại.
Công cụ hỗ trợ gồm bình xịt hơi cay, gậy ba tong, chùy đấm được đóng trong 69 gói bưu phẩm.
Có tên người gửi là Trịnh Văn Thành, Nguyễn Văn Tiến, Nguyễn Văn Vóc.
Có địa chỉ tại xã Tiến Lộc, huyện Hậu Lộc và Tố Như có địa chỉ tại Hòa Bình.
Tiến hành xác minh, lực lượng công an xác định tất cả các tên và địa chỉ người gửi số hàng bưu phẩm nói trên.
Đều không chính xác. Hiện công an huyện Thạch Thành đã tiếp nhận số vũ khí công cụ hỗ trợ nói trên.
Đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Lừa người quen bằng thủ đoạn có quen biết rộng, có khả năng xin việc làm vào các cơ quan nhà nước.
Sau đó chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Đối tượng Đặng Xuân Thành sinh năm 1978, trú tại thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị khởi tố và bắt tạm giam.
Thành là giáo viên dạy môn toán tại trường Trung học phổ thông Grong Anna, huyện Grong Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Do có quen biết từ trước, Thành có gặp ông Lương Văn Cầu, chú tại huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắc.
Để trao đổi về việc xin việc làm cho con của ông này.
Quá trình trao đổi, Thành đã nói dối là có mối quan hệ quen biết và có người nhà làm tại Sở Nội vụ tỉnh Đắk Lắk.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk nên có khả năng quyết định trong việc tuyển dụng giáo viên vào biên chế cho con ông Cầu.
Đi dạy tại các trường trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình thỏa thuận, Thành yêu cầu ông Cầu phải đưa cho Thành tổng số tiền là 200 triệu đồng.
Để Thành lo chi phí quan hệ giao dịch và viết giấy hẹn đến khoảng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Sẽ có quyết định tuyển dụng để con ông Cầu đi làm.
Sau đó Thành không thực hiện việc xin việc cho con ông Cầu mà chiếm đoạt số tiền trên sử dụng tiêu xài cá nhân hết.
Sau nhiều lần đòi lại tiền không thành, ông Cầu đã làm đơn tố cáo Thành lên cơ quan công an.
Quá trình điều tra, Thành đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với một đối tượng chuyên đi lấy trộm những cây mai cảnh có giá trị của người dân.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 6, Phạm Thành Huy, trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Điều khiển xe máy đến địa bàn huyện An Phú tìm những nhà có trồng mai để lấy trộm.
Khi đến khu vực thuộc ấp An Thịnh, thị trấn An Phú, Huy phát hiện trong sân trước của nhà ông Trần Văn Đá có trồng nhiều mai.
Huy đã để xe bên ngoài rồi leo rào đột nhập vào nhà ông Đá, nhổ trộm hai cây mai trị giá khoảng 16 triệu đồng.
Trên đường vận chuyển đến khu vực xã Đa Phước, Huy thấy lực lượng công an xã đã dừng xe kiểm tra.
Liền bỏ xe lại cùng tăng vật nhảy xuống sông tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 5 giờ sáng ngày 29 tháng 6, Huy bị lực lượng công an xã Đa Phước.
Phối hợp với người dân bắt giữ và bàn giao người cùng phương tiện và tăng vật cho lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện An Phú để điều tra theo thẩm quyền.
Tại cơ quan công an, Huy thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm.
Ngoài ra, Huy còn khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt 3 vụ trộm 6 cây mai khác trên địa bàn huyện An Phú.
Hiện công an huyện An Phú đã thu hồi 4 cây mai bàn giao cho người bị hại.
Mê tín cho rằng người đàn ông trong làng cầm đồ thuốc độc hại chết người.
Nhóm thanh niên đã ra tay sát hại dã man người đàn ông này.
Rồi bỏ xác trôi sông.
Sự việc đau lòng vừa xảy ra tại xã Ba Lế, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Những ngày qua, bà Phạm Thị Sâm cùng người thân trong gia đình ở thôn Làng Tốt, xã Ba Lế, huyện Ba Tơ vô cùng đau đớn, bức xúc.
Trước việc người chồng là ông Phạm Văn Lối bị nhóm thanh niên sát hại dã man chỉ vì cho rằng ông Lối có đổ độc hại chết người.
Chồng tôi trước giờ không hại ai cả, nhưng không hiểu sao nhiều người cho rằng chồng tôi có đồ độc hại chết người.
Nhiều lần trong thôn tổ chức hòa giải.
Nhưng họ vẫn cho rằng ông hại người.
Bây giờ chồng tôi bị giết rồi.
Nhiều năm trước, ông Phạm Văn Lối bị người dân trong làng nghi kỵ cầm đồ thuốc độc.
Nên đã không ít lần ông Lối bị một số người đánh đập.
Vụ việc bùng phát hơn khi cha ruột của Phạm Văn Soi ở thôn Làng Tốt bị bệnh chết vào đầu năm 2000.
Phạm Văn Soi và một số thanh niên trong làng cho rằng ông Lối cầm đồ thuốc độc hại chết cha của mình.
Đêm ngày 2 tháng 7, trong lúc ông Lối uống rượu với nhóm thanh niên thì bùng phát xung đột.
Trên đường ông Lối qua sông Liên về nhà.
Đối tượng Phạm Văn Nghề, Phạm Văn Cua đều ở thôn Làng Tốt đã chặn đường và đánh ông Lối.
Lúc này, Phạm Văn Soi chạy đến dùng dựa chém nhiều nhát vào người khiến ông Lối gục tại chỗ.
Chưa dừng lại đó, Soi lôi ông Lối ra sông Liên và dùng đá đập vào đầu nạn nhân.
Rồi kéo ông Lối bỏ giữa sông Liên.
Thật sự là không có như vậy mà.
Ở xóm, ở làng bà con nói chung thì ông cũng làm ăn lương thiện.
Rồi cũng lo làm ăn.
Từ bao đời nay, người cầm đồ thuốc độc thì chẳng thấy đâu.
Mà người bị nghi là cầm đồ thuốc độc thì có nhiều.
Và rồi bị chính những người dân làng mình.
Thậm chí là người thân trong gia đình mình, gia tộc mình đánh đập dã man cho đến chết.
Trước tình hình trên, người dân cần nhận thức đúng đắn hơn về vấn đề này.
Thực hiện lối sống văn hóa.
Đồng thời, lực lượng chức năng cần quản lý, giáo dục đối tượng có liên quan đến các vụ việc nghi kỵ cầm đồ trên địa bàn.
Để bảo đảm tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế cho biết vừa có thêm 3 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Tại Bệnh viện Đa khoa Bà Rịa Vũng Tàu, gồm bệnh nhân số 340, bệnh nhân số 341 và bệnh nhân số 350.
Như vậy đến thời điểm này đã có 345 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Chiếm 93,5% tổng số ca bệnh COVID-19 của nước ta.
Riêng đối với bệnh nhân người nước ngoài, đến nay 50 trên 50 bệnh nhân mang quốc tịch nước ngoài.
Đều đã được Việt Nam điều trị khỏi.
Tính đến 6 giờ sáng nay, Việt Nam tiếp tục chưa ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19. Và tin vui vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa nay của chúng tôi. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.